Qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra khu đất trống bãi giữa sông Hồng.
Thuộc địa bàn phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội, phát hiện một người nước ngoài trồng hơn hàng trăm cây cần sa.
Và tàng trữ trái phép ma túy dạng cần sa khô.
Lợi dụng bãi giữa sông Hồng là khu đất trống ít người qua lại.
Một đối tượng sinh năm 1966, quốc tịch Pháp, tạm trú và làm việc tại công ty La Vi Vũ Linh.
Xã Vũ Linh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã thuê thâm canh gần 3.000 m hai đất.
Để trồng hơn 100 gốc cần sa xen lẫn với cây ăn quả.
Thời điểm cơ quan chức năng kiểm tra, những cây cần sa này đang trong quá trình sinh trưởng cao gần 1 mét.
Trong nhà người đàn ông này còn chứa gần 40 gram cần sa đã được xấy khô.
Thế nhưng vợ ông chủ vườn lại chối cãi cho rằng đây là một loại cây để dệt vải và tự mọc trong vườn.
Cây này là trước là nó mọc có một vài cây mọc ở trên vườn nhà em ấy. Xong rồi chồng em bảo cây này giống như là cây mà người dân tộc ở trên vùng cao họ dùng để làm vải. Thì anh.
cây mọc ở trên vườn của em xong rồi chồng em bảo cây này giống như là cây mà người dân tộc ở trên vùng cao họ dùng để làm vải

Người nào trồng cây thuốc phiện, cây coca, cây cần sa hoặc các loại cây khác có chứa chất ma túy.
Thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt từ 6 tháng đến 3 năm.
Cũng từ cái việc này thì với đặc thù vùng bãi giữa nó rất là rộng.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu với Đảng, chính quyền để có cái việc mà chủ động trong công tác quản lý đất đai.
Cũng như là các vi phạm ngoài vùng bãi có biện pháp xử lý kịp thời.
Hiện các cơ quan chức năng đã nhổ bỏ toàn bộ số cần sa trong vườn nhà đối tượng.
Sau khi lập biên bản tại chỗ, lực lượng chức năng tiến hành mời đối tượng liên quan về trụ sở công an.
Tiếp tục xác minh.
Làm rõ để xử lý theo quy định.